một chín trăm năm mươi que test nhanh kháng nguyên covid mười chín được in hạn sử dụng đến tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn
trên bao bì đều là chữ nước ngoài dập made in china tuy nhiên lại công bố chuẩn chất lượng châu âu
Tại Ukraine với các đường bay theo thứ tự ưu tiên như sau. 1. Hà Nội Warsaw Ba Lan. 2. Hà Nội Bucharest Rumani. 3. Hà Nội Budapest Hungary. 4. Hà Nội Bratislava Slovakia. 5. Hà Nội Moscow Nga. 6. Hà Nội Minsk Belarus.
Hiện tại vùng chiến sự, toàn bộ vùng trời Ukraine, một phần phía tây của Nga đã tạm đóng cửa với bay dân sự.
Do đó, nếu có chuyến bay, lãnh đạo Vietnam Airlines cho biết phải đưa công dân Việt Nam tới các vùng được phép bay và an toàn, sau đó mới đưa máy bay tới đón.
Công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra xử lý đối tượng Trần Văn Niêu, trú ở thôn Tam Đồng, xã Ea Tam, huyện Krông Năng, có hành vi dùng dao đâm người em gây thương tích nặng.
Trước đó, New cùng với em ruột của mình là Trần Văn Lân uống rượu với hai người khác tại nhà của New.
Sau đó do New uống quá nhiều rượu nên không.
Uống nữa và đi vào phòng ngủ, còn anh Lân cùng với hai người khác đi ra ngoài hiên nhà ngồi.
Mặc dù trước đó không có mâu thuẫn gì, nhưng do say rượu không làm chủ được mình nên Lưu đã tỉnh dậy rồi lấy một con dao dưới giường ngủ đi ra ngoài.
Khi gặp anh Lân đang đứng ở ngoài hiên, Lưu đã dùng dao đâm một nhát vào mạng sườn phải của anh Lân.
Sau khi đâm anh Lân xong, New lại đi vào phòng ngủ, chốt cửa ngủ tiếp.
Anh Lân được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nên may mắn không thiệt mạng nhưng bị thương tích 54%.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an, từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 12.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề.
Người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn.
Ngay trong ngày đầu cao điểm ra quân đã có những trường hợp vi phạm bị phát hiện xử lý nghiêm.
mười năm h bảy phút ngày một tháng ba
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5, Cục Cảnh sát giao thông.
Phối hợp cùng phân viện khoa học hình sự tại thành phố Đà Nẵng.
Đã tiến hành dừng và kiểm tra xe ô tô khách biển số 37B 19945.
Qua kiểm tra bằng que test nhanh ma túy trong nước tiểu đã phát hiện lái xe có kết quả dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với lái xe.
Tạm giữ phương tiện và tiến hành các thủ tục xử phạt.
Quá chén, uống rượu say thì quá chén thì ngồi với bạn thôi, chứ không phải là mình nghiện ngập, mình chơi nhởi cái này đâu ạ. Em hứa là không bao giờ chơi nhởi nữa. Đối với hành vi điều khiển.
đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số năm cục cảnh sát giao thông
đã tiến hành dừng và kiểm tra xe ô tô khách biển số ba mươi bảy b một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Trên tuyến cao tốc Quảng Ngãi Đà Nẵng, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5.
Đã thành lập ba chốt kiểm soát.
Riêng trong ngày đầu cao điểm ra quân, hơn 100 phương tiện đã được yêu cầu dừng kiểm tra ma túy.
Nồng độ cồn đối với tài xế.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu xử lý vi phạm hành chính để phát hiện các trường hợp tái phạm, từ đó áp dụng xử phạt tình tiết tăng nặng theo quy định.
Các trường hợp vi phạm về sử dụng chất ma túy sẽ tổ chức xác minh về nhân thân, lập danh sách gửi cơ quan tổ chức.
Ủy ban nhân dân cấp xã phường nơi người đó làm việc, cư trú để có biện pháp quản lý theo quy định của luật phòng chống ma túy.
Kiến nghị với ngành giao thông vận tải có biện pháp trong việc quản lý, đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình phối hợp với Công an huyện Hưng Hà và Công an thị trấn Hưng Nhân.
Vừa bắt đối tượng Trần Bá Lượng trú tại thị trấn Hưng Nhân, huyện Hưng Hà về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra trên người và nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ một bánh heroin có tổng trọng lượng.
Là hơn 200 gram, 30 túi nhỏ chứa hơn 28 gram ketamin và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lượng khai nhận mua số ma túy trên sau đó chia ra các túi nhỏ để bán kiếm lời.
Tuy nhiên chưa kịp bán thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Được biết, đây là điểm phức tạp về ma túy gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Việc bắt giữ đối tượng Trần Bá Lượng triệt xóa điểm phức tạp về ma túy trên được nhân dân địa phương phấn khởi và đánh giá cao.
Lại có thêm một vụ cướp xe ôm xảy ra.
Tại địa bàn thành phố Hà Nội với thủ đoạn hết sức manh động và liều lĩnh.
Như vậy, tội phạm cướp xe ôm, xe taxi vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Đặc biệt khi dịch bệnh Covid-19 tác động không nhỏ đến đời sống xã hội.
Đã khiến nhiều nơi và nhiều người rơi vào hoàn cảnh khó khăn về kinh tế.
Từ đây thì dẫn đến nguy cơ phát sinh các loại tội phạm cướp, cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản.
Đối tượng gây ra vụ cướp là Nguyễn Văn Sơn, sinh năm 1988.
Trú tại thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Sơn nghiện ma túy, không có việc làm ổn định và sống lang thang.
Khi hết tiền, Sơn nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Sơn đã gọi xe ôm và cố tình yêu cầu tài xế đưa vào đoạn đường vắng, ít người qua lại.
Tại đây, Sơn đã dùng một viên gạch đập vào đầu tài xế, cướp xe và bỏ chạy. Em vào từ đi xe ôm từ bên Nghĩa Tuân về đây, về bên Phạm Hùng, đi vào đất trống ở Phạm Hùng vào. Từ đấy thì em thấy đất trống thì em bảo chú dừng lại.
Trước đó, ngày 14 tháng 1, Lê Văn Trường cũng là đối tượng nghiện ma túy và đã gọi xe taxi.
Sau đó Trường yêu cầu tài xế đi lòng vòng.
Khi đi đến đoạn đường vắng người thuộc phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Trường đã rút dao kề cổ khống chế lái xe và cướp của nạn nhân số tiền 500.000 đồng.
Đây chỉ là một trong số 3 vụ cướp tài sản của lái xe taxi.
Liên tiếp xảy ra tại địa bàn Hà Nội trong tháng 1 năm 2022 vừa qua.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng này chính là bài học để mỗi tài xế cần nêu cao cảnh giác. Nói chung là đi làm mà anh em mà lên nhìn những cái đối tượng mà cái khổ nhìn những đối tượng mà mặt không được ấy được thì anh em ta lên lé tránh đi, đừng cố gắng, đừng có tha, đừng lên cố là nhiều lúc là cũng.
Thân mình. Tất cả mọi người đi làm như anh em tôi là lên cảnh giác đi vào những khu vực vắng vẻ và chỗ không có người.
Mặc dù là các lái xe taxi đã được các cơ quan chức năng.
Các cơ quan chức năng là tuyên truyền về các phương thức thủ đoạn phạm tội.
Rồi là các cái tình huống mình để đối phó khi gặp phải các đối tượng cướp tài sản.
Tuy nhiên là một số lái xe vẫn còn cái tình trạng lơ là.
Mất cảnh giác trong cái việc đón và chở khách đi.
Cụ thể ví dụ như là cái việc khi mà đón khách, khách yêu cầu chở đi đến các cái tuyến đường lòng vòng.
Không có điểm đến cố định hoặc đi qua nhiều tuyến đường vắng.
Lái xe mất cảnh giác, từ đó dẫn tới việc mà đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Các vụ cướp xe ôm, xe taxi đều nhanh chóng được lực lượng công an điều tra truy xét.
Và các đối tượng gây án đều bị bắt giữ trong thời gian nhanh nhất.
Để chủ động ngăn chặn, phòng ngừa loại tội phạm này.
Mỗi tài xế xe ôm taxi cần chủ động trang bị các kỹ năng nhận biết dấu hiệu phạm tội của loại tội phạm này.
Từ đó không để đối tượng có cơ hội gây án.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân và quá trình theo dõi.
Công an huyện Krông Anna tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá một nhóm đánh bạc tại nhà riêng.
Ở xã Bình Hòa, huyện Krông Anna.
Nhóm đánh bạc dưới hình thức bài cào liêng ăn tiền.
Tại nhà của Nguyễn Xuân.
Thiếp chú ở thôn 4 xã Bình Hòa đã bị lực lượng công an bắt quả tang.
Thu giữ trên chiếu bạc và trong người các đối tượng hơn 25 triệu đồng cùng nhiều tăng vật để đánh bạc.
Thiếp đã bàn bạc với Tống Xuân Lượng trú tại huyện Krông Anna.
Cho các đối tượng khác đến chơi để thu tiền sâu rồi chia cho nhau.
Ngoài ra, Lượng và Thiếp còn dùng tiền của mình để cho các con bạc đến chơi vay để thu tiền lãi.
Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch của Bộ Công an từ ngày 1 tháng 3.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề.
Người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn.
Ngay trong ngày đầu cao điểm ra quân thì đã có những trường hợp vi phạm bị phát hiện, xử lý nghiêm.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5, Cục Cảnh sát giao thông.
Phối hợp cùng phân viện khoa học hình sự tại thành phố Đà Nẵng.
Đã tiến hành dừng và kiểm tra xe ô tô khách biển số 37B.
Qua kiểm tra bằng que test nhanh ma túy trong nước tiểu.
Đã phát hiện lái xe có kết quả dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với lái xe.
Tạm giữ phương tiện và tiến hành các thủ tục xử phạt.
đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số năm cục cảnh sát giao thông
đã tiến hành dừng và kiểm tra xe ô tô khách biển số ba mươi bảy b một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Trên tuyến cao tốc Quảng Ngãi Đà Nẵng, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5.
Đã thành lập ba chốt kiểm soát.
Riêng trong ngày đầu cao điểm ra quân, hơn 100 phương tiện đã được yêu cầu dừng kiểm tra ma túy.
Nồng độ cồn đối với tài xế.